Tổng thống Ukraine Zelensky đề nghị Mỹ và phương Tây cấp thêm vũ khí để mở vây cho thành phố cảng Mariupol.
Trong khi Quốc hội Mỹ chuẩn bị bỏ phiếu thông qua gói viện trợ quân sự và nhân đạo gần 40 tỷ đô la Mỹ cho Kiev.
Tổng thống Volodymyr Zelensky ngày 10 tháng 5 đã nói với các chính trị gia Malta rằng.
Bất chấp những lời cầu khẩn, Ukraine đã không nhận được số lượng vũ khí cần thiết.
Để ngăn chặn cuộc bao vây Mariupol và giành lại thành phố này.
Tuy nhiên, ông Zelensky cho biết lực lượng Ukraine vẫn tiếp tục kháng cự ở nhà máy thép Azovstal.
Trong khi đó, đêm ngày 10 tháng 5 theo giờ địa phương, Hạ viện Mỹ sẽ bỏ phiếu thông qua gói viện trợ nhân đạo.
Và quân sự trị giá 40 tỷ đô la Mỹ cho Ukraine.
Đạo luật này dự kiến sẽ được thông qua tại Hạ viện và sau đó là Thượng viện trong những ngày tới.
Trước đó, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã yêu cầu Quốc hội phê duyệt khoản viện trợ bổ sung 33 tỷ đô la Mỹ cho Ukraine.
Cảnh báo rằng các khoản tiền được ủy quyền trước đó đã cạn kiệt.
Nhưng các nhà lập pháp Mỹ quyết định.
Tăng tổng số tiền đó lên 39,8 tỷ đô la Mỹ.